Thưa quý vị và các bạn, Khánh Hòa là một trong những địa phương khu vực Nam Trung Bộ có đường bờ biển dài.
Góp phần quan trọng vào quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, quá trình biến đổi khí hậu đã tạo nên thời tiết cực đoan.
Một số khu vực bị nước biển dâng, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Trước tình hình đó, tỉnh đã xây dựng kịch bản ứng phó, triển khai một số biện pháp nhằm hạn chế tình trạng này.
Trong trang địa phương của truyền hình Nhân dân, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự.
Ứng phó biến đổi khí hậu ở Khánh Hòa do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Khánh Hòa là một tỉnh thuộc duyên hải Nam Trung Bộ với diện.
một tỉnh thuộc duyên hải nam trung bộ với diện tích tự nhiên toàn tỉnh gần năm hai trăm linh km vuông
Là một trong những tỉnh có đường bờ biển đẹp của Việt Nam.
Đường bờ biển có độ dài khoảng 385 km, tính theo mép nước, với nhiều cửa lạch, đầm, vịnh.
Cùng khoảng 200 đảo lớn nhỏ ven bờ và các đảo san hô của quần đảo Trường Sa.
Dọc bờ biển Khánh Hòa có nhiều bãi tắm đẹp và tập trung nhiều đảo lớn nhỏ, thềm lục địa rất hẹp.
Đường Đặng Sâu chạy sát bờ biển.
Các đô thị ven biển gồm thị xã Ninh Hòa, thành phố Nha Trang, thành phố Cam Ranh và huyện Cam Lâm, Vạn Ninh.
Với hàng loạt các khu du lịch, công trình xây dựng, hệ thống giao thông, cảng biển.
Điều này góp phần quan trọng vào quá trình phát triển Khánh Hòa.
Chính điều kiện địa lý tự nhiên được xem là địa lợi cho phát triển.
Kinh tế xã hội đó nay trở nên dễ bị tổn thương bởi tác động của biến đổi khí hậu trên quy mô toàn cầu và khu vực.
Đặc biệt là ảnh hưởng của các hiện tượng khí hậu cực đoan và nước biển dâng.
Do vậy, tỉnh Khánh Hòa là khu vực dễ bị tác động mạnh mẽ của các hiện tượng khí tượng cực đoan, đặc biệt là bão, lụt, lũ quét.
Cơn bão số 12 đã đổ bộ trực tiếp vào đất liền tỉnh Khánh Hòa với sức gió cấp 12.
Giật cấp 15, kèm theo mưa lớn với lượng mưa lên đến 200 mm đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Thống kê chưa đầy đủ, toàn tỉnh có 27 người chết, 5 người mất tích, 89 người bị thương.
Trên 10.000 căn nhà bị sập và hư hỏng, 3.800 hecta diện tích lúa bị ngập và 6.200 hecta diện tích hoa màu các loại bị ngập, hư hại.
Lồng bè bị trôi hoàn toàn.
Hệ thống cơ sở hạ tầng điện, thông tin liên lạc, trường học, trạm y tế, trụ sở cơ quan hư hỏng nặng nề. Tổng thiệt hại ước tính trên 7.000 tỷ đồng.
Việc mưa lũ thường xuyên đã gây nên tình trạng sạt lở đất ở các triền núi do sự biến động địa tầng.
Nhiều vụ sạt lở đất đã làm nguy hại tính mạng, nhà cửa của người dân.
Tại nhiều khu vực ở thành phố Nha Trang, chính quyền luôn có các cảnh báo về nguy cơ này.
Vào mùa mưa, nhưng người dân do điều kiện kinh tế khó khăn vẫn sinh sống tại các khu vực nguy hiểm.
Trong những năm gần đây, ở Khánh Hòa, lượng mưa thất thường, luôn biến đổi, nhiệt độ tăng cao hơn.
Tần suất và cường độ của những cơn bão mạnh, lũ lớn đã tăng đột biến về số lượng và mức độ thiệt hại cũng ngày càng nghiêm trọng hơn.
Số trận lũ trên các sông có xu hướng tăng so với trung bình nhiều năm.
Và cực trị đặc trưng lũ càng lớn.
Đập ngăn mặn trên sông Cái có tổng mức đầu tư 760 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn từ ngân sách trung ương là 608 tỷ đồng.
Thông qua chương trình Mục tiêu Quốc gia ứng phó với biến đổi khí hậu và tăng trưởng xanh.
Ngân sách địa phương là 152 tỷ đồng.
Dự án được thực hiện tại phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang.
Cách cầu đường sắt khoảng 150 m về phía thượng nguồn sông Cái.
Đây là công trình kết hợp giữa đập ngăn mặn và cầu giao thông.
Nằm trên tuyến đường vành đai 2, tạo điều kiện giao thông thuận lợi.
Giảm bớt gánh nặng giao thông từ cửa ngõ phía Bắc vào thành phố Nha Trang trên đường 2 tháng 4. Đây là một cái dự án mà phải nói là cái mục tiêu.

dự án được thực hiện tại phường ngọc hiệp thành phố nha trang
Với biến đổi khí hậu. Dự án bờ kè khu dân cư Tây Hải, phường Vĩnh Nguyên dự kiến có tổng mức đầu tư hơn 200 tỷ đồng.
Đây sẽ là công trình giảm tác hại của biến đổi khí hậu kết hợp với chỉnh trang đô thị.
Tuy nhiên, với nguồn vốn quá lớn nên đến nay vẫn chưa được triển khai.
Người dân hiện vẫn sinh sống tạm bợ ở khu vực này.
Vừa qua, thành phố Nha Trang đã đầu tư kinh phí gần 2 tỷ đồng xây dựng bờ kè tạm bằng bê tông.
Nhằm giúp cuộc sống người dân đỡ cơ cực hơn.
Của các cấp chính quyền lãnh đạo thì bà con cũng đỡ phần nào.
So với năm nay thì bà con cũng yên tâm để mà ổn định cuộc sống.
Nhưng với cái bờ chống sạt này cũng chưa có đảm bảo lắm cho bà con.
Nhân dân Tây Hải Phượng Nguyên này.
Nếu mà nhà nước mà quan tâm hơn nữa là làm được cái bờ kè.
Là theo cái dự án trước đây thì bà con có yên tâm cuộc sống ổn định hơn nhiều.
Biến đổi khí hậu đang diễn ra, các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Ngày càng nhiều.
Vì thế, ngành khí tượng thủy văn ngày càng có vai trò quan trọng.
Trong công tác dự báo.
Hiện nay, ngành đang từng bước đầu tư trang thiết bị.
Phương tiện đo theo hướng hiện đại, tự động hoàn toàn.
Và gia tăng mật độ trạm đo.
Vừa qua, Trung ương đã đầu tư hệ thống đo mưa tự động mới.
Tại 28 điểm, tỉnh Khánh Hòa đầu tư thêm 16 điểm đo mưa.
Một số trang thiết bị, dụng cụ từng bước cải tiến.
Các phòng chuyên môn nâng cao trách nhiệm, phân cấp.
Các tuyến trung ương đến khu vực.
Tình hình biến đổi khí hậu toàn cầu mà tác động tiêu cực.
Đến đời sống chúng ta thì ngành khí tượng thủy văn.
Đã chú trọng đầu tư cho công tác khí tượng thủy văn.
Thể hiện là đang dần bước nâng cấp cái mạng lưới trang thiết bị đo đạc.
Cũng như là các cái phần mềm công nghệ mà hiện đại nhất hiện nay.
Chúng ta đã đủ lực để khai thác những cái.
Sản phẩm mà mô hình số trị cũng như các cái mô hình dự báo.
Của hiện đại của các nước châu Âu, châu Á.
Bên thủy văn cũng tận dụng được nhiều cái mô hình của thế giới.
Trong cái vấn đề dự báo dòng chảy rồi liên hồ chứa, vân vân.
Về phía tiềm lực của đài đó thì anh em dự báo viên.
Cũng được tiếp cận học tập, nâng cao trình độ chuyên môn.
Đáp ứng được cái yêu cầu tình hình nhiệm vụ mới.
Rồi đài được đầu tư các cái thiết bị hiện đại.
Ví dụ như radar thời tiết này, rồi độ ảnh mây độ phân giải cao này.
Rồi các cái bộ phận tích hợp xử lý thông tin dữ liệu quan trọng.
Cũng như là cái mô hình dự báo trực tuyến.
Bây giờ là cái hệ thống dự báo trực tuyến là từ trung ương đến luôn.
Tại các cái địa phương, các cái đài tỉnh.
Nên là có thể nói là từng bước nâng cao được cái vai trò.
Nhiệm vụ cũng như đáp ứng được yêu cầu của xã hội.
Thực sự thì biến đổi khí hậu là một cái thuật ngữ mà tương đối mới.
Đó là đối với người dân.
Cho nên hiện nay công tác quan trọng mà Sở Tài nguyên Môi trường là cơ quan tham mưu.
Cho tỉnh về các cái chính sách để mà triển khai.
Thì đang đẩy mạnh cái việc gọi là tuyên truyền đến cho người dân.
Cụ thể là tuyên truyền về việc khai thác và sử dụng tài nguyên một cách hợp lý.
Tiết kiệm có hiệu quả.
Tiết kiệm năng lượng có hiệu quả, sử dụng tiết kiệm điện.
Sử dụng tiết kiệm nước và trong quá trình khai thác sử dụng tài nguyên.
Sử dụng một cách là văn minh theo quy hoạch, theo quản lý của nhà nước.
Và đồng thời tỉnh cũng đã hiện nay tỉnh cũng đã ưu tiên đầu tư.
Các cái dự án đầu tư mà có cái nội dung là sử dụng tiết kiệm năng lượng sạch.
Như sử dụng điện mặt trời, điện năng lượng về gió.
Cơn bão số 12 đi thẳng vào Khánh Hòa, nơi nhiều thập kỷ qua.
Chưa có cơn bão nào cũng như các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Là lời cảnh báo về những tác hại của biến đổi khí hậu.
Bên cạnh xây dựng các chương trình ứng phó, đưa ra các kịch bản.
Công tác quy hoạch lại hệ thống các công trình hạ tầng ven biển.
Đã được các ngành chức năng của tỉnh Khánh Hòa quan tâm thực hiện.
Phát triển kinh tế xã hội bền vững gắn với công tác bảo vệ môi trường.
Sẽ góp phần quan trọng giúp Khánh Hòa thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tác hại của biến đổi khí hậu là khôn lường. Tuy nhiên, với các kịch bản.
Biện pháp ứng phó sẽ góp phần giảm thiểu đến môi trường sống người dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi phóng sự ứng phó biến đổi khí hậu.
do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Phát sóng trong trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.